Ngày hôm qua, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1973, Phó trưởng Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bình Dương về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Lê Minh Quốc Cường, nguyên Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nguyễn Kiên Cường, chuyên viên phòng chính sách lao động thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương.
Hoàng Thanh, trưởng phòng quản lý lao động thuộc Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Đinh Thái Tuấn, nguyên Phó trưởng phòng Quản lý đầu tư doanh nghiệp, lao động thuộc Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Bình Dương về tội nhận hối lộ và 8 bị can khác về các tội tổ chức môi giới cho người khác ở lại Việt Nam trái phép, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, đưa hối lộ.
Vụ án đang được điều tra mở rộng và xử lý theo quy định của pháp luật.
Lại thêm một chuyên án đấu tranh với tội phạm cá độ bóng đá vừa được thực hiện thành công.
Ngày hôm qua, Công an tỉnh Hòa Bình cho biết đã phá thành công chuyên án đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với số tiền khoảng 50 tỷ đồng.
Lần lượt các đối tượng trong đường dây bị bắt giữ gồm Trương Thiên An, Vũ Đình Thịnh, Giang Trọng Tuấn, Nguyễn Việt Đức cùng chú tại thành phố Hòa Bình.
Khai thác nhanh các đối tượng, công an tỉnh Hòa Bình tiếp tục bắt giữ Đinh Quốc Trọng là người cầm đầu đường dây đánh bạc, cung cấp trang cá độ bóng đá cho các đối tượng khác thực hiện hành vi.
Cơ quan chức năng xác định trong thời gian diễn ra World Cup 2022, số tiền các đối tượng đánh bạc là khoảng 50 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được các đơn vị chức năng công an tỉnh tiếp tục củng cố tài liệu, hồ sơ và truy bắt các đối tượng liên quan đang bỏ trốn để xử lý theo quy định.
Cũng với hành vi đánh bạc, một nam thanh niên tại Cao Bằng vừa bị công an tỉnh này bắt giữ.
Đó là Hoàng Nông Trọng, trú tại thị trấn Đông Khê, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Tại cơ quan công an, Trọng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ đầu năm đến nay, Trọng đã tham gia đánh bạc thông qua việc đặt cược trò chơi tài xỉu MD5 trên mạng Internet với số tiền giao dịch khoảng 1,4 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án theo quy định của pháp luật.
Thực hiện hàng loạt vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, Nguyễn Văn Mến, trú tại quận Cẩm Lệ vừa bị lực lượng phối hợp của công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Từ tháng 7 năm 2022, Mến lập các tài khoản Facebook lấy tên Dương Ngọc Bay, Hàng Bãi Nhật, Ngọc Bay, đăng bài giao bán xe đạp cũ, xe đạp thể thao.
Với lời quảng cáo hấp dẫn cùng mức giá rẻ hơn thị trường, Mến đã dụ được nhiều người chuyển tiền đặt cọc mua hàng.
Tuy nhiên sau đó đối tượng đã chặn mọi liên lạc và chiếm đoạt tài sản.
Đến thời điểm bị bắt giữ, Mến đã chiếm đoạt gần 200 triệu đồng của nhiều bị hại trên cả nước, sử dụng để mua ma túy và chơi game online.
Cũng để có tiền để mua ma túy sử dụng, ba đối tượng ở Tây Ninh đã đột nhập vào nhà người dân để trộm cắp và cướp giật tài sản.
Cả ba vừa bị công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh khởi tố bắt tạm giam để phục vụ điều tra.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Hà Đông, Huỳnh Công Bằng và Lê Hồng Thanh cùng chú tỉnh Tây Ninh.
Ngày 23 tháng 11, Bằng và Thanh phát hiện một phụ nữ 65 tuổi đang đi trên đường và có đeo sợi dây chuyền vàng nên bám theo rồi ra tay cướp giật.
Sau đó hai đối tượng mang đến tiệm vàng bán được 17 triệu đồng, chia nhau tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Trước đó, Bằng và Đông phát hiện một nhà dân không có người trông coi nên đã đột nhập lấy trộm một máy tính xách tay, 40 triệu đồng.
Hai nhẫn kim cương, một cặp bông tai và camera.
Cả ba đã bị công an thị xã Hòa Thành bắt khẩn cấp ngay sau khi đang thực hiện hành vi phạm tội.
Cả ba đối tượng này đều dương tính với ma túy, từng có 2 đến 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Mua bán trái phép chất ma túy và cướp giật tài sản, mới chấp hành xong án phạt tù vào đầu năm 2022.
Thưa quý vị, thời gian gần đây nhiều loại ma túy thế hệ mới ngụy trang dưới dạng đồ ăn thức uống đã thâm nhập vào cuộc sống.
Đáng chú ý, mới đây nhất có một người phụ nữ ở thành phố Hà Nội đã phải nhập viện cấp cứu do ngộ độc cần sa sau khi ăn bỏng ngô.
Theo chuyên gia y tế, độc tính của mỗi chất ma túy thế hệ mới liên tục biến đổi, gây khó khăn trong vấn đề xét nghiệm và điều trị cho bệnh nhân.
Ngày 29 tháng 11, tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận điều trị bệnh nhân nữ 56 tuổi ở quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Trong tình trạng ý thức lơ mơ, đồng tử giãn hai bên.
Theo khai thác tiền sử, trước đó bệnh nhân có ăn bỏng ngô do con trai đặt mua trên mạng. Giống như bệnh nhân điều trị đã hồi phục, mình đã khỏi. Tuy nhiên đây là cái trường hợp đầu tiên chúng ta thấy là một cái dạng thực phẩm mới đã được pha trộn ma túy là cần sa. Và trước đây thì trung tâm chống độc cũng đã gặp những bệnh nhân khác ngộ độc cần sa sau khi ăn một số loại bánh ngọt bị sát ra giống như là bánh.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, đây là lần đầu tiên đơn vị tiếp nhận bệnh nhân ngộ độc cần sa sau khi ăn bỏng ngô.
Trước đó, trung tâm đã tiếp nhận nhiều trường hợp ngộ độc cần sa trong bánh ngọt, bánh quy, kẹo, thuốc lá điện tử, thuốc lào.
Nhóm amphetamin mà chúng ta vẫn gọi là đá kẹo lắc, methamphetamine, amphetamine, MDMA, vân vân.
Những cái chất đấy là gây ngộ độc rất nặng, những chất kích thích rất mạnh với thần kinh, tâm thần và tim mạch và rất nhiều cơ quan.
Và tình trạng nhiều bệnh nhân rất nặng về ảnh hưởng về sốc, tụt huyết áp, hôn mê, tổn thương cơ tim, nhồi máu cơ tim.
Và tử vong, tử vong ngoài cộng đồng, tử vong tại bệnh viện.

Trong thời gian vừa qua, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ nhiều vụ việc trên thị trường ngầm.
Có xuất hiện các loại gói bột pha nước giải khát có mùi thơm kích thích.
Được các dân chơi gọi là nước nho, nước dâu, nước xoài đông trùng.
Qua giám định thành phần phát hiện mỗi gói có trọng lượng khoảng 7 gram, đều có chứa nhiều chất ma túy tổng hợp nguy hiểm.
Bánh kẹo hoặc nước giải khát mà có chứa ma túy thì chắc chắn sẽ đắt hơn loại thực phẩm thông thường.
Thực ra thì đối tượng thì các cháu thanh thiếu niên.
Thiếu niên và nhi đồng thì không phải là đối tượng mà để mà tội phạm nhìn tới, ngắm tới.
Mà đây chủ yếu là những người nghiện hoặc người sử dụng ma túy, thì chủ yếu là thanh niên trở lên.
Tuy nhiên thì cũng phải nói rằng là các bậc phụ huynh ấy cũng luôn luôn là phải quan tâm đến con mình.
Ví dụ như các cháu thiếu niên và nhi đồng thì cũng không nên cho các cháu nhiều tiền.
Cần sa tổng hợp là nhóm lớn gồm hàng trăm hóa chất.
Là các ma túy cực mạnh thế hệ mới, được trà trộn dưới nhiều hình thức nhằm gây nghiện, lôi kéo mở rộng số người sử dụng.
Bên cạnh đó, việc quản lý mua bán online chưa chặt chẽ khiến các sản phẩm phát tán nhanh chóng.
Vì vậy, người dân cần hết sức cảnh giác khi mua bán thực phẩm trên mạng.
Tiếp tục các thông tin khác.
Trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn biên giới huyện Tịnh Biên, công an tỉnh An Giang.
Đã phát hiện một xe ô tô tải vận chuyển 16 tấn đường cát nhãn mác nước ngoài.
Nghi vấn nhập lậu.
Xe ô tô tải này do tài xế Trần Hoàng Thiện chú tại tỉnh Sóc Trăng điều khiển.
Trên xe có chở 320 bao, tổng khối lượng 16 tấn đường cát xuất xứ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Thiện không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ hợp pháp số hàng hóa trên, không có tem nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam theo quy định.
Và không xuất trình được bộ hồ sơ nhập khẩu hàng hóa có xuất xứ nước ngoài.